Thưa quý vị, việc xây dựng luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân là hết sức cần thiết.
Phù hợp với chủ trương chính sách của Đảng trong nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 và nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đó là khẳng định của các đại biểu tại buổi làm việc của đoàn khảo sát Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Tại buổi làm việc với Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Cảnh sát Nhân dân và Đại học An ninh Nhân dân.
Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 nhằm phục vụ thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Diễn ra vào chiều ngày hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện các đơn vị khẳng định, việc ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an nhân dân.
Sẽ tạo sự đồng bộ và điều kiện bảo đảm chế độ chính sách và các hoạt động công tác công an.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng công an nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bên cạnh việc thống nhất các quy định về cấp tướng, thăng cấp bậc hàm trước thời hạn phù hợp với chức vụ chức danh đảm nhiệm, độ tuổi.
Các trường Công an Nhân dân cũng góp ý một số sửa đổi trong luật Công an Nhân dân. Nhà trường cũng đề xuất theo hướng là luật hóa là chức danh trưởng khoa nghiệp vụ các cái học viện và trường Đại học Công an Nhân dân, rồi cũng như các cái chức danh khác như là trung đoàn trưởng thuộc công an.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã có cấp bậc hàm cao nhất một bậc so với cái điều tại điểm E khoản 1 điều 25 đấy, tức là cấp hàm đại tá. Nhiều ý kiến của đại biểu tại buổi làm việc đã góp ý nhiều vấn đề quan trọng để có tính xác thực và hiệu quả.
Đối với Luật Công an Nhân dân sửa đổi, đồng thời cũng nêu rõ những bất cập cần điều chỉnh trong bố trí sử dụng cán bộ.
Tổ chức của công an thành phố là ủy viên thường vụ, ban thường vụ và lựa chọn rất kỹ, thậm chí nhiều đồng chí phải trưởng phòng, trưởng huyện chỗ khác đã lựa chọn đưa về đây.
Nhưng mà trưởng phòng trưởng huyện khác thì lại trưởng quận khác thì đại tá.
Nhưng mà trưởng phòng tổ chức cán bộ thì chỉ.
Thượng tá thôi thì đúng là trong thực tế là nó có bất cập trong việc bố trí rồi sử dụng cán bộ.
Tại buổi làm việc, đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã ghi nhận và tiếp thu những góp ý của các đại biểu tham dự.
Đồng thời khẳng định sẽ trao đổi để hoàn thiện các nội dung trong luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Và chúng tôi xin tiếp thu toàn bộ những ý kiến của các đồng chí đã góp ý.
Và đặc biệt là một số cái nội dung như các đồng chí ở địa phương ấy đề xuất.
Là đối với trưởng huyện là tính toán để có quân hàm đại tá.
Rồi Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là có thêm một suất là đeo quân hàm cấp tướng.
Và đối với các thầy trong trưởng khoa các trường và phó giáo sư, giáo sư.
Thì được đeo quân hàm đại tá xứng đáng với cái vị trí việc làm của các đồng chí.
Thì cái này chúng tôi sẽ ghi nhận, sau đó về báo cáo ban soạn thảo.
Và nếu được sự đồng ý sẽ tính toán làm sao cho nó hợp lý nhất.
Việc lấy ý kiến dự thảo luật Công an Nhân dân là cần thiết nhằm thể chế hóa quan điểm chỉ đạo.
Xây dựng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Một số lực lượng tiến thẳng lên hiện đại, tạo tiền đề vững chắc.
Phần đầu đến năm 2030, xây dựng công an nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tại nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và nghị quyết về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.